Thảo luận tại hội trường về dự án luật giáo dục đại học, đã có rất nhiều ý kiến các đại biểu chung quanh dự án luật này, trong đó đa số các ý kiến cho rằng cần đẩy mạnh giao quyền tự chủ cho các trường đại học. Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã có những giải trình chung quanh vấn đề này.
Một trong những nội dung được các đại biểu Quốc hội tập trung thảo luận tại hội trường về dự án luật giáo dục đại học chính là tự chủ đại học. Trong đó các đại biểu đều cho rằng việc giao quyền tự chủ cho các trường đại học là xu thế tất yếu hiện nay.
Trong dự thảo luật đã có các điều 64, 65, 66 về cơ chế tài chính để phù hợp với tự chủ đại học. Nhưng tôi vẫn muốn nhấn mạnh thêm về quan điểm tự chủ tài chính và đầu tư cho đại học.
Luật cần phải thể hiện được quan điểm tự chủ.
Không có nghĩa là để các trường đại học tự lo, tự bơi, không phải nhà nước cắt kinh phí đầu tư mà chỉ thay đổi cách đầu tư cho hiệu quả hơn.
Việc tự chủ phải giải phóng được năng lực thực sự của các trường, các cơ sở giáo dục đại học, huy động được nguồn lực xã hội sẵn có và phát huy được trí tuệ của quá trình dạy học.
Ở khoản 4 điều này giao trách nhiệm Chính phủ quy định chi tiết về quyền tự chủ.
Thiết nghĩ Chính phủ cần nghiên cứu các quy định sao cho quản lý được các chỉ tiêu chất lượng và công bằng giữa các cơ sở giáo dục đại học.
Giải trình chung quanh ý kiến đại biểu Quốc hội nêu, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định.
Việc tự chủ đại học sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các trường đại học tự chủ về học thuật, bộ máy tổ chức và tài chính.
Tự chủ thì tốt rồi, tạo điều kiện thuận lợi cho các trường, nhưng mà không phải trường nào cũng giống nhau.
Có những trường điều kiện phát triển tốt thì tương đối yên tâm, nhưng cũng có những trường mà chất lượng chưa đảm bảo.
Thì cái vai trò quản lý về chất lượng từ chỉ tiêu đến quá trình tổ chức đào tạo và đầu ra.
Và gắn với cái nhu cầu sử dụng phải hết sức quan tâm. Và cái quá trình tự chủ này phải thực hiện có lộ trình.
Theo từng bước. Hiện nay thì Bộ Giáo dục Đào tạo đã chỉ đạo thí điểm 23 cơ sở giáo dục đại học.
Tự chủ theo cái quyết định 77 vừa rồi tổng kết là chất lượng.
Về thực hiện.